Tại Nam Định, sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã ký công điện khẩn số 04 về phòng chống bão số 2 nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do bão gây ra.
Theo đó, tỉnh Nam Định yêu cầu các ngành, địa phương tổng kiểm tra, rà soát lại các điểm đê sung yếu để gia cố, chuẩn bị vật tư, phương tiện, nhân lực theo phương châm 4 tại chỗ.
Tại các vị trí có nguy cơ sạt lở, kiểm đếm tàu thuyền, nhanh chóng đưa về nơi tránh trú, lên phương án di dân ven biển, dân sống trong nhà yếu, nhà tạm khi cần thiết.
Cùng với đó, các địa phương cần phối hợp chặt chẽ với các công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi, thực hiện tốt việc tiêu rút, điều tiết nước ruộng, nhất là ở vùng trũng thấp, vùng mới gieo cấy, tập trung hướng dẫn người dân bảo vệ các ao đầm nuôi thủy sản.
Nam Định thực hiện lệnh cấm biển từ 12 giờ và cấm các hoạt động vui chơi, tắm biển từ 16 giờ chiều ngày 3 tháng 7.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh, đến 17 giờ cùng ngày, toàn bộ hơn 1.310 lao động tại 1.020 lều chòi ven biển và hơn 2.130 tàu thuyền cùng hơn 6.000 ngư dân đã vào nơi tránh trú bão an toàn.